Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng xảy ra sáng sớm nay tại Thanh Hóa khiến nhiều người thương vong.
Trong số 10 bệnh nhân bị thương thì đã có 3 bệnh nhân được chuyển lên tuyến trên và được Bệnh viện Việt Đức tiếp nhận điều trị, gồm cả tài xế xe tải trong vụ tai nạn này.
Trong số 3 bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện Việt Đức, tài xế xe ben Hồ Sĩ Nam ngụ ở thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An là người có mức độ bị thương nặng nhất.
Nhập viện Việt Đức trong tình trạng chấn thương sọ não, gãy cột sống và hiện vẫn đang hôn mê, phải điều trị tích cực.

Thì không có tín hiệu thì nghe bảo mất điện thì lấy xe băng băng qua thì băng qua không biết. Hiện tại bây giờ có một cái chấn thương sọ não, có nhiều những cái vết thương và vết bỏng ở hàm mặt và toàn cơ thể. Ngoài ra có phổi có đụng dập nhẹ ở phổi, tiên lượng cũng rất là nặng, vì nó có thể nếu mà cái chảy máu mà nó có thể chảy máu nhiều hơn nữa thì có thể bệnh nhân tình trạng có thể.
Hai bệnh nhân còn lại hiện đã có tiến triển hơn nên một bệnh nhân được đưa về khoa cấp cứu tiêu hóa, một bệnh nhân nằm ở khoa phẫu thuật cột sống.
Hiện cả ba bệnh nhân vẫn đang được theo dõi liên tục, điều trị tích cực.
Trước đó, vụ tai nạn giữa tàu khách Bắc Nam se mười chín.
Và xe ben chở đá xảy ra vào khoảng 1 giờ 15 sáng nay 24 tháng 5.
Cú va chạm mạnh đã khiến 5 toa tàu bị lật, hai người tử vong được xác định là lái tàu và phụ lái.